Chỉ còn 2 ngày nữa là đến thời điểm khởi động lại từng bước các hoạt động kinh tế xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho người dân.
Trong ngày 28 tháng 9, thành phố đã có gần 400.000 liều vaccine được tiêm.
Đây là số mũi tiêm gần gấp đôi so với ngày tiêm cao nhất trước đó, một kỷ lục mới từ trước đến nay.
Tính đến 7 giờ 30 phút sáng nay 29 tháng 9, thành phố đã tiêm tổng cộng hơn 10,1 triệu liều vaccine covid mười chín.
Trong đó mũi 1 đạt 6,9 triệu liều, gần 96%.
Mũi 2 đã tiêm được hơn 3,2 triệu liều, khoảng 44.
Hơn 1,1 triệu liều cũng đã được tiêm cho người có bệnh nền, người trên 65 tuổi.
Liên quan đến vấn đề tiêm vaccine, theo cổng thông tin COVID-19 tp hcm.
Hiện đã có 13 quận huyện trên địa bàn tiêm mũi 1 đạt 100%.
Quận có mũi một thấp nhất là Bình Tân với 87.
Nhiều quận huyện đã tiêm mũi 2 đạt tỷ lệ cao như huyện Cần Giờ 72%, quận 10 70%, quận 1 58%.
Liên quan đến vấn đề xét nghiệm covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh có 2,3 triệu hộ dân, trong đó có 396.166 hộ dân thuộc vùng đỏ.

Trong 6 đợt đầu, đối với vùng cam, vùng đỏ thực hiện test nhanh kháng nguyên cho toàn bộ người dân.
Tỷ lệ dương tính giảm 3,7 đợt 1 xuống còn 1,1 đợt 6.
Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi những người chưa tiêm vaccine covid mười chín mũi một ra tiêm.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đẩy mạnh tiêm mũi 2, ưu tiên người lớn tuổi.